Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 28 tháng 6 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự diễn đàn hợp tác đầu tư và thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Với sự tham gia của hơn 400 tập đoàn, doanh nghiệp lớn của hai nước.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Quốc Trung đánh giá.
Chuyến thăm của Thủ tướng Phạm Minh Chính sẽ tiếp thêm động lực mạnh mẽ cho quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện hai nước.
Trong đó, hợp tác kinh tế, thương mại liên tục phát triển, ngày càng có nhiều doanh nghiệp Trung Quốc sang Việt Nam đầu tư.
Phó Thủ tướng cho biết Trung Quốc sẵn sàng nhập khẩu gạo và các sản phẩm chất lượng cao của Việt Nam.
Cùng Việt Nam phát triển các chuỗi cung ứng.
Sau khi chia sẻ một số thành tựu kinh tế xã hội, những yếu tố nền tảng và định hướng mục tiêu phát triển lớn của Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, hai nước còn rất nhiều dư địa để lập những kỷ lục mới về thương mại song phương.
Việt Nam đang tích cực hoàn thiện thể chế, cải cách thủ tục hành chính, phát triển hạ tầng để giảm chi phí logistics.
Tạo môi trường ổn định về chính trị, trật tự an toàn xã hội, ứng phó hiệu quả với những vấn đề phát sinh.
Tăng cường đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thủ tướng cũng cho biết Việt Nam ưu tiên thu hút đầu tư có chọn lọc, hiệu quả, bền vững, lấy công nghệ hiện đại.
Bảo vệ môi trường làm tiêu chí đánh giá, khuyến khích đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao, đổi mới sáng tạo.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi giá trị cung ứng toàn cầu.
Thúc đẩy kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, tăng trưởng xanh.
Chính phủ Việt Nam cam kết đảm bảo môi trường đầu tư thông thoáng, lành mạnh cho các nhà đầu tư.
Tinh thần là đã nói là làm, đã cam kết là thực hiện và phải có hiệu quả cụ thể, hài hòa lợi ích, chia sẻ rủi ro, tất cả cùng thắng.
Điều này chính là cụ thể hóa các thỏa thuận chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 41/2023 NDCP quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô, rơ móc hoặc sơ mi rơ móc.
Được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô được sản xuất lắp ráp trong nước.
Nghị định nêu rõ, từ ngày nghị định này có hiệu lực thi hành là ngày 1 tháng 7 năm 2023 đến hết ngày
Tháng 12 năm 2023, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô, rơ móc hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô.
Và các loại xe tương tự xe ô tô được sản xuất lắp ráp trong nước bằng 50% mức thu quy định trước đó.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 trở đi, mức thu lệ phí trước bạ tiếp tục thực hiện theo quy định tại Nghị định số 10/2022 NDCP.
Các nghị quyết hiện hành của Hội đồng Nhân dân hoặc quyết định hiện hành của Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thu phí trước bạ tại địa phương và các văn bản sửa đổi, bổ sung, thay thế nếu có.
Sở Tài chính Hà Nội vừa gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tờ trình phương án dự kiến sẽ tăng giá nước sinh hoạt tại Hà Nội từ ngày 1 tháng 7 tới.
Với mức giá nước sạch mới được đề xuất, người dân khu vực nội thành Hà Nội có thể sẽ phải chi thêm từ 15.000 cho đến 26.000 đồng một tháng.
Theo Sở Tài chính Hà Nội, phương án điều chỉnh.
Giá nước mới cơ bản không tác động nhiều đến đời sống và thu nhập của người dân.
Cụ thể, đối với hộ gia đình theo nhu cầu tiêu dùng nước thực tế tại Hà Nội ở khu vực nội thành từ 10 cho đến 16 mét khối một hộ một tháng.
Số tiền phải chi thêm là từ 15.000 cho đến 26.000 đồng một tháng.
Ở khu vực nông thôn từ 6 đến 8 mét khối một hộ một tháng.
Số tiền phải chi thêm là từ 10 cho đến 13.000 đồng một tháng.
Sở Tài chính Hà Nội cho biết việc điều chỉnh giá tiêu thụ nước sạch trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xuất phát từ những nhu cầu cấp thiết thực tế, phù hợp với chủ trương của nhà nước về đẩy mạnh công tác quản lý cấp nước và tiêu thụ nước sạch.
Và chủ trương xã hội hóa công tác sản xuất kinh doanh nước sạch.
Thông tin từ Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ngày hôm nay cho biết.
Tổng số khách du lịch quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đầu năm đạt hơn 5.500.000 lượt người.
Tổng số khách du lịch nội địa đạt khoảng 64 triệu lượt.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 343,1 nghìn tỷ đồng.
Riêng trong tháng 6 này, số lượng khách du lịch quốc tế đến nước ta đạt 975.010 lượt, tăng 6,4% so với tháng 5 năm nay.
Trong đó các thị trường khách quốc tế lớn nhất gồm Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Mỹ, Malaysia, Nhật Bản, Singapore, Campuchia, Thái Lan và Australia.
Theo dữ liệu từ công cụ theo dõi xu hướng du lịch của Google, kể từ đầu năm 2023 tới nay, lượng tìm kiếm về du lịch Việt Nam.
Liên tục tăng, Việt Nam nằm trong top đầu thế giới từ vị trí thứ 11 lên vị trí thứ 6 hiện nay.
Việt Nam cũng là điểm đến duy nhất ở khu vực Đông Nam Á nhằm nằm ở nhóm này.
Theo đó, Việt Nam có mức tăng trưởng ở nhóm từ 10 cho đến 25%, xếp thứ 6 trên thế giới, cao hơn nhiều so với mức tăng trưởng chung của khu vực Đông Nam Á.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý. Hôm nay, Tòa nhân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
Tài khoản của đối tượng lừa đảo. Thì lúc là đồng chí trực ban công an phường báo cáo coi là tôi báo cáo đồng chí là khi mà cái vụ việc nó vào lúc khoảng 9:30 10 giờ sáng thì lúc ấy trực tiếp là tôi chỉ đạo luôn là cán bộ chiến sĩ là chạy cùng tôi là sang coi là ngân hàng Vietinbank và đồng thời là báo cáo trực tiếp đồng chí trưởng công an quận xin ý kiến cái việc là để coi là phong tỏa cái tài khoản, cái số tiền 500 triệu đó, để thứ nhất là báo cáo đồng chí là mục đích chính là giữ lại cái tài sản cho người dân.
Thì sau khi là phối hợp với cả bên ngân hàng Vietinbank thì các anh cũng đã là phong tỏa cái số tiền 500 triệu, mà số tiền 500 triệu này đã được chuyển sang hai cái tài khoản khác của cũng cùng hệ thống.
Cũng là rất may, nhưng ngược lại sau đấy là đồng chí trưởng công an quận cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ xuống phối hợp với cả công an phường, chúng ta làm các cái thủ tục cũng như là các cái công văn để yêu cầu ngân hàng là phong tỏa số tiền trên để phải giữ lại cho người dân.
Ngay sau đấy.
Vài hôm là tôi đã viết thư lời khen đến trưởng công an của quận.
Rồi ông giám đốc công an thành phố là tinh thần với tinh thần trách nhiệm.
Với nghiệp vụ rất là chuyên môn, rất là vững chắc của mình.
Rồi với tinh thần gần dân rồi thương dân như thế nào, như là người của trong gia đình.
Cho nên là các đồng chí đã hết lòng về nhân dân với một cách rất là nhanh chóng.
Trong vòng chỉ 15-20 phút là đã xong hết công việc, tôi thấy là rất là giỏi.
Như vậy, chỉ cần chậm trễ vài phút nữa thì toàn bộ số tiền 500 triệu đồng của người dân đã bị đối tượng chiếm đoạt.
Vụ việc này cho thấy tinh thần trách nhiệm của lực lượng chức năng phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân.
Đã khẩn trương vào cuộc với các biện pháp nghiệp vụ bài bản.
Và một tinh thần hết lòng vì người dân.
Mô đầu tư 6 làn xe. Mới đây, huyện Hóc Môn đã bàn giao 98,89 hecta mặt bằng, đạt 100% cho dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh. Huyện Hóc Môn cũng chính là địa phương đầu tiên.
Chính quyền huyện Hóc Môn cho biết, sau khi hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Huyện đã đề xuất các chính sách hỗ trợ tốt nhất cho bà con về tái định cư.
Giá đền bù tiệm cận với giá thị trường.
Cùng với đó là hàng loạt hỗ trợ như tặng bản vẽ, cấp phép xây dựng.
Cấp giấy chứng nhận miễn phí với thời gian nhanh nhất.
Ngoài các chính sách đền bù của nhà nước, huyện cũng đã vận động thêm nguồn xã hội hóa.
Từ nhà tài trợ, từ các cơ quan đoàn thể để hỗ trợ thêm kinh phí cho những hộ đặc biệt khó khăn.
Do đó, trong quá trình triển khai công tác giải phóng mặt bằng.
Đã nhận được sự đồng thuận cao từ người dân, giúp tiến độ bàn giao mặt bằng đường vành đai ba.
Thành phố Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Hóc Môn hoàn thành sớm, đạt tiến độ kỷ lục.
Như vậy tính đến nay, huyện Hóc Môn là địa phương đầu tiên trong số 4 địa phương.
Ở thành phố Hồ Chí Minh bàn giao 100% mặt bằng đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, hiện một số trang mạng xã hội đã giả mạo Vietnam Airlines.
Để bán dịch vụ trại hè hướng nghiệp hàng không.
Và trước thực trạng này, phía Vietnam Airlines đã đưa ra cảnh báo về hành vi giả mạo này.
Theo Vietnam Airlines, hiện nay hãng chỉ có duy nhất một chương trình hướng nghiệp hàng không.
Với tên đầy đủ là Vietfuture Day Camp, trải nghiệm hướng nghiệp thực tế Vietnam Airlines.
Vietnam Airlines hợp tác với VietFuture triển khai chương trình này từ năm 2022.
Với các hoạt động đào tạo phong cách, phong thái ngoại hình.
Nhập vai phi công tiếp viên, tham quan khoang máy bay, buồng lái mô phỏng.
Trải nghiệm xử lý tình huống an toàn bay.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Vietnam Airlines phát hiện một số trang mạng xã hội.
Sử dụng hình ảnh cán bộ nhân viên máy bay, logo của Vietnam Airlines.
Tạo nhiều bài viết chi tiết và chạy quảng cáo kèm khuyến mại hấp dẫn trên mạng xã hội.
Dễ gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Các trang này tồn tại dưới nhiều tên gọi như trại hè Vietnam Airlines.
Vietnam Airlines đào tạo tài năng, Vietnam Airlines hướng nghiệp phi công nhí.
Vietnam Airlines cùng bé trải nghiệm, Airlines hành trình yêu thương.
Hiện Vietnam Airlines đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xác minh làm rõ.
Và kiến nghị xử lý các trường hợp vi phạm theo quy định pháp luật.
Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây trong khuôn khổ lễ hội trái cây Nam Bộ.
Đã tạo ra nhiều tác phẩm nghệ thuật độc đáo, thu hút lượng lớn người dân.
Và du khách tham quan chiêm ngưỡng những tác phẩm này.
Là một trong những điểm độc đáo của lễ hội trái cây năm nay.
Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây năm 2023 đang là điểm nhấn thu hút lượng lớn người dân.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành đến tham quan và chiêm ngưỡng những tác phẩm này.
Các tác phẩm năm nay được làm kỳ công và đạt trình độ cao.
Tuy mỗi tác phẩm có diện tích hơn 20 m2, nhưng từng chi tiết nhỏ như tép tỏi, quả ớt.
Đều được kết đính công phu, tỉ mỉ, được người dân và du khách đánh giá cao.
Rất nhiều loại quả mà thứ ở ngoài Bắc không có, ở trong này có. Thì thực ra mình thấy những cái chương trình như này nó rất là hay và bổ ích. Thứ nhất là nó quảng bá được cho chính người dân ở trên lãnh thổ Việt Nam được biết đến những loại trái cây ở trên đất nước mình. Thứ hai nữa là nó có thể quảng bá ra thế giới nữa. Từ những loại trái cây khác nhau, qua bàn tay điêu luyện của các nghệ nhân.
Những trái cây được thổi hồn trở thành những linh vật như long, lân, quy, phụng.
Ngoài những tác phẩm thể hiện về mặt tâm linh tín ngưỡng, các nghệ nhân còn tạo hình ra.
Những nhân vật có ảnh hưởng đến người dân như Bác Hồ hay Vua Hùng, Trống đồng Đông Sơn.
Với ý nghĩa nhắc các bạn trẻ nhớ về cội nguồn của dân tộc mình.
thành phố là nơi người positive
Rau củ quả để cho nó mình ráp lại thành nhiều cái biểu tượng như rồng phượng hay là lân, long lân quy phượng để nó là một biểu tượng của tâm linh, nó góp phần vào ý nghĩa cho đời sống của người dân. Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây nằm trong khuôn khổ lễ hội trái cây Nam Bộ là một hoạt động truyền thống.
Đây cũng là sân chơi, nơi giao lưu, trao đổi kinh nghiệm giữa các nghệ nhân tạo hình trái cây trên cả nước.
Qua đó để cùng giới thiệu đến người dân và du khách những loại trái cây ngon, an toàn.
Bổ dưỡng từ các vùng miền.
Lễ hội trái cây Nam Bộ năm nay sẽ kéo dài từ nay đến hết tháng 8 năm 2024.
Đơn vị thống kê Box Office vừa công bố doanh thu của phim Việt nửa đầu năm 2000.
Đạt 1.080 tỷ đồng, gần gấp 3 lần cùng kỳ năm trước.
Con số này tạo ra khích lệ lớn cho các nhà sản xuất, nhà phát hành cũng như là những dự án mới.
Cho 6 tháng tiếp theo.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Lần đầu tiên trong lịch sử phòng vé, điện ảnh Việt Nam vượt ngưỡng nghìn tỷ đồng.
Dù chỉ có 8 tác phẩm trong nước ra rạp, ít hơn cùng kỳ năm 2022 là 20 phim.
Nhưng phim Việt đã chiếm hơn 50% tổng doanh thu của thị trường.
Phòng vé Việt Nam sôi động trong thời gian qua, chủ yếu nhờ doanh thu của hai tác phẩm.
Phim Nhà bà nữ và phim Lật mặt phần 6 Tấm vé định mệnh.
Phát hành hồi tháng 1, phim Nhà bà nữ thu về 458 tỷ đồng sau một tháng ra rạp.
Với hơn 5 triệu lượt người xem, trở thành phim Việt ăn khách nhất từ trước đến nay.
Còn phim Lật Mặt 6 cũng vượt mốc 250 tỷ đồng sau 3 tuần chiếu.
Thật ra thì chúng tôi cũng rất là vui vì số doanh thu của phim Việt nửa đầu năm.
Gần như là đạt được con số của cả năm 2019.
Năm mà mọi người đều coi như là một đỉnh điểm của phim Việt rồi.
Thì đây là một cái tín hiệu rất là tốt và tôi nghĩ là sau dịch.
Khi mà mọi người còn đang có tâm lý e dè về việc đầu tư sản xuất phim Việt.
Thì đây chính là những cái con số mà giúp cho các nhà sản xuất.
Các đạo diễn tự tin hơn để chuẩn bị cho những bộ phim sắp tới của mình.
Mùa hè thường là giai đoạn thấp điểm của phim nội địa.
Bởi nhà phát hành tập trung cho các bom tấn Hollywood, phim hoạt hình cho đối tượng gia đình.
Tuy nhiên, trong 2 tuần qua, các ekip phim Việt bắt đầu chiến dịch.
Truyền thông, tạo bước đà cho các phim sắp ra rạp vào mùa thu và mùa Giáng sinh năm 2023.
Với nhiều cái tên phim đáng chú ý như Fanti, phim Móng Vuốt, Kẻ ẩn danh, Đất rừng phương Nam.
Hai bộ phim của đạo diễn Thắng Vũ được đài KBS Hàn Quốc đầu tư, bộ phim Chiếm đoạt.
Các nhà làm phim bắt đầu rục rịch những cái dự án mới.
Và kể cả những cái dự án sẽ được ra mắt vào nửa sau của năm 2023.
Nó mang đến một cái không khí rất là tích cực.
Và dường như là chúng ta đang rất là muốn xây dựng cái thị trường điện ảnh Việt Nam.
Ngày càng lớn hơn và có nhiều cái sự lựa chọn đa dạng hơn dành cho khán giả.
Và một lần nữa thì tôi cũng nghĩ là bên cạnh là cái sự kỳ vọng của khán giả.
Thì các nhà làm phim cũng luôn luôn phải tự suy nghĩ và thay đổi.
Để có thể mang những cái bộ phim có giá trị sáng tạo.
Ít nhất có hơn 6 đến 7 dự án Việt sẽ được ra rạp.
Và với sự chuẩn bị kỹ lưỡng qua một thời gian dài của 2 năm dịch.
Thì mọi người sẽ có thời gian để chuẩn bị kỹ hơn.
Và mọi người cũng đã có được.
Rất là nhiều kinh nghiệm đối với những cái bộ phim trong năm.
Cho nên tôi nghĩ đây là những dự án rất là có giá trị.
Những dự án được đầu tư bài bản, chỉnh chu và sẽ mang lại doanh thu rất là tốt.
Song song với phim chuẩn bị ra rạp.
Thì nhiều dự án cũng công bố vòng tuyển diễn viên hoặc bước vào giai đoạn hậu kỳ.
Đáng chú ý là phim Ngày xưa có một chuyện tình.
Đạo diễn Trịnh Đình Lê Minh chuyển thể từ truyện dài Nguyễn Nhật Ánh.
Hay các bộ phim cũng trong giai đoạn hậu kỳ.
Như phim Quỳnh Hoa Nhất Dạ, phim Mai, phim Công tử Bạc Liêu hay phim Hào Quang Rực Rỡ.